Vào ngày hôm nay thì Bắc Bộ vẫn khá là oi nóng, mức nhiệt từ 35 đến 36 độ.
Và có lẽ là chúng ta nên tránh các hoạt động ngoài trời vào lúc ban trưa sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trung Bộ nắng giáo với nhiệt độ 33 đến 34 độ.
Riêng Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay sẽ xuất hiện mưa từ chiều, nhiệt độ trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Kỳ nghỉ lễ sẽ có rất nhiều hoạt động di chuyển, hội họp.
Chúng ta hãy luôn ghi nhớ thông điệp đó là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Để những ngày nghỉ diễn ra thật an toàn và trọn vẹn.